Từ đầu năm tới nay, giá hồ tiêu trên thị trường xuống thấp nhất trong vòng 8 năm qua, khiến cho người trồng tiêu gặp rất nhiều khó khăn.
Tại Lâm Đồng, nhiều hộ dân đã quyết định dừng mở rộng diện tích, chỉ tập trung thâm canh trên diện tích tiêu hiện hữu để phát triển cây tiêu theo hướng bền vững và hiệu quả.
Trong những năm gần đây, giá hạt tiêu trên thị trường luôn ở mức cao và ổn định, nên người dân một số vùng ở Lâm Đồng ồ ạt trồng tự phát, mở rộng diện tích.
Cũng như nhiều hộ dân trên địa bàn Lâm Đồng, gia đình ông Nguyễn Văn Chu ở xã Tân Nghĩa hiện có 3 hecta, trong đó 2,5 hecta trồng tiêu xen cà phê và 5 sào tiêu trồng thuần. Lâm Đồng mới phát triển cây tiêu. Thứ nhất là bà con thiếu vốn, thứ hai là kinh nghiệm không có, nên từ đó bà con trồng tiêu là nó bị chết hơi bị nhiều. Mình chủ yếu là mình trồng xen cây tiêu vào cà phê, vườn cà phê. Còn mình không mở rộng diện tích là trồng lán nữa.
Là địa phương có diện tích hồ tiêu lớn nhất của tỉnh với gần 700 héc ta, mặc dù trên địa bàn huyện, thổ nhưỡng đất đai, khí hậu chưa thật thuận lợi để trồng cây hồ tiêu, nhưng các năm trước do giá cao nên người dân trồng tự phát nhiều, trong khi địa phương chưa có quy hoạch cho cây tiêu.

cũng như nhiều hộ dân trên địa bàn huyện gia đình ông nguyễn văn chua ở xã tân nghĩa hiện có ba hectare trong khi địa phương chưa có quy hoạch cho cây tiêu